Với mong muốn được hiến kế xây dựng và phát triển thủ đô trong trung và dài hạn.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa tp Hà Nội tổ chức hội nghị doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tham gia đóng góp dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu lần thứ 17 thành phố Hà Nội.
Dự hội nghị, đại biểu nhất trí cao với nội dung dự thảo và khẳng định.
Dự thảo báo cáo chính trị đã được tiểu ban văn kiện chuẩn bị rất công phu, nghiêm túc.
Nội dung trình bày trong dự thảo đều có căn cứ lý luận và thực tiễn.
Bảo đảm được độ tin cậy về mặt khoa học.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh đến vai trò của doanh nghiệp trong phát triển kinh tế thành phố Hà Nội.
Nhiệm kỳ qua, đồng thời kiến nghị thêm các giải pháp, quyết sách để phát triển doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa gắn với khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, kiến nghị bổ sung các đánh giá sâu hơn.
Về tác động, ảnh hưởng của dịch COVID-19 đối với sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Và đặc biệt củng cố vai trò, kiện toàn tổ chức, đổi mới phương thức và nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của các hiệp hội doanh nghiệp và tổ chức xã hội nghề nghiệp trong bối cảnh doanh nghiệp.
Nhất là khu vực kinh tế tư nhân đang và sẽ là lực lượng xung kích trên mặt trận kinh tế.
Cả trên phạm vi quốc gia và quốc tế.